Sau đây. Thưa quý vị, trưa nay 31 tháng 7, các lực lượng chức năng đã tìm thấy nạn nhân thứ tư trong vụ sạt lở ở đèo Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng. Và sáng cùng ngày, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang đã có mặt tại hiện trường vụ sạt lở đèo Bảo Lộc để trực tiếp chỉ đạo công tác cứu hộ cứu nạn tại đây.
Tại hiện trường, Đại tá Trương Minh Đương, Giám đốc Công an tỉnh Lâm Đồng đã báo cáo nhanh với Phó Thủ tướng về công tác tìm kiếm cứu nạn, xử lý sạt lở.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang trực tiếp kiểm tra tình hình sạt lở và công tác tìm kiếm cứu nạn, động viên, biểu dương nỗ lực các lực lượng tham gia công tác tìm kiếm cứu nạn tại đây.
Phó Thủ tướng yêu cầu các lực lượng lưu ý bảo đảm an toàn tuyệt đối, đẩy nhanh công tác tìm kiếm khắc phục sự cố, nhưng cần phải hết sức thận trọng, tuyệt đối không để sự cố chồng lên sự cố, sẵn sàng có phương án xử lý nếu xuất hiện tình huống xảy ra.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang cùng đoàn công tác đã tới viếng, thăm hỏi, động viên gia đình đồng chí Đại úy Lê Ánh Sáng tại đường Nguyễn Khuyến, thành phố Bảo Lộc, là một trong ba cán bộ chiến sĩ đã hy sinh trong vụ sạt lở.
Tại đây, Phó Thủ tướng ân cần hỏi thăm, gửi lời chia buồn sâu sắc và mong gia đình sẽ sớm vượt qua nỗi đau và mất mát lớn lao này.
Làm việc với tỉnh Lâm Đồng về công tác phòng chống thiên tai và cứu hộ cứu nạn, Phó Thủ tướng yêu cầu tỉnh Lâm Đồng quán triệt và thực hiện nghiêm công điện 691 CDTTG ngày 31 tháng 7 năm 2023 của Thủ tướng Chính phủ về việc tập trung khắc phục hậu quả sạt lở đèo Bảo Lộc tỉnh Lâm Đồng và chủ động ứng phó với mưa lớn các tỉnh khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh, thời gian tới, thời tiết tiếp tục diễn biến cực đoan, phức tạp, do đó địa phương cần chuẩn bị tốt các phương án ứng phó với thiên tai bão lũ, đặc biệt cần cảnh giác với tình trạng sạt lở đất, tổ chức rà soát lại toàn bộ các vị trí có nguy cơ, sơ tán người và phương tiện ra khỏi vùng nguy hiểm.
Thưa quý vị và các bạn, sau lưng tôi đây là hiện trường vụ sạt lở đất tại đèo Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Sau khi nạn nhân thứ tư được tìm thấy, hiện các cơ quan chức năng.
Đang tích cực xử lý đất đá tại đây, dự kiến trong hôm nay tuyến đường này sẽ thông tuyến.
Trên đèo Bảo Lộc, lực lượng công an cùng các lực lượng cứu nạn cứu hộ khác đưa các vật dụng, tài sản trong trạm ra ngoài.
Sau khi khối đất đá hàng trăm tấn được giải tỏa, hàng chục xe múc, xe ủi giải phóng đất đá trên quốc lộ.
Ở nơi diễn ra sạt lở nặng nhất, hàng chục người cùng phương tiện cào các lớp đất dày hàng trăm mét để tiến sâu vào bên trong trạm.
Tất cả các lực lượng trên 10 xe máy thiết bị đang cào bóc cái đất sụt để đưa qua bên đường và đồng thời ban gạt và đào rãnh dọc để thoát nước.
Rồi một mặt thì khu cũng chỉ đạo tư vấn thiết kế để đi khảo sát, đánh giá lại cái toàn bộ cái khu vực sạt lở trên đèo Bảo Lộc.
Để có cái phương án gia cố kè ở mái ta luy dương làm ở bước 2 một cách triệt để.
Trước mắt xử lý cái việc sạt lở thì cũng cho khảo sát đánh giá là toàn tuyến.
Ngoài những cái điểm sạt lở chính này thì để cần phải xử lý để sớm thông xe.
Cũng đánh giá lại toàn tuyến cùng với Bộ Giao thông để xác định những cái điểm nào có nguy cơ sạt lở tiếp để xử lý toàn diện.
Cái tuyến đường này sau khi xử lý xong về cái mặt bằng và xử lý cơ bản và đánh giá cái tình hình an toàn.
Đặc biệt là cái thời tiết còn mưa hay là hết mưa và nó khả năng cái sạt lở còn hay không thì có thể tiếp tục cho.
Xe vận chuyển bình thường và trước mắt cũng có thể có lộ trình là xử lý cái xe tải đi trước.
Hiện nay thời tiết xấu nhưng công tác cứu hộ vẫn đang được lực lượng công an cùng các lực lượng chức năng tiếp tục tiến hành khẩn trương.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã huy động hơn 100 cán bộ chiến sĩ và hàng trăm người dân.
Giải phóng hơn 32.000 mét khối đất đá trên diện tích khoảng 8.000 mét vuông.
Chiều nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã ký các quyết định truy thăng cấp bậc hàm sĩ quan nghiệp vụ đối với 3 cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Hy sinh trong khi thực hiện nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ, ứng cứu thảm họa thiên tai tại đèo Bảo Lộc, huyện Đạo Hoai, tỉnh Lâm Đồng.
Theo đó, căn cứ Luật Công an Nhân dân và để ghi nhận sự anh dũng hy sinh của ba đồng chí.
Trong thực hiện nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn, ứng cứu thảm họa thiên tai.
Bộ trưởng Bộ Công an đã ra quyết định truy thăng cấp bậc hàm từ thiếu tá lên trung tá.
Kể từ ngày 30 tháng 7 năm 2023 đối với đồng chí Nguyễn Khắc Thường, sinh năm 1981.
Quê quán xã Nam Hưng, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương, cán bộ phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lâm Đồng.
Truy thăng cấp bậc hàm từ đại úy lên thiếu tá kể từ ngày 30 tháng 7 năm 2023.
Đối với đồng chí Lê Quang Thành, sinh năm 1977, quê quán xã Triệu Ái, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Cán bộ phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lâm Đồng.
Truy thăng cấp bậc hàm từ thượng úy lên đại úy kể từ ngày 30 tháng 7 năm 2023.
Đối với đồng chí Lê Ánh Sáng, sinh năm 1990, quê quán xã Tân Lâm Hương, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Cán bộ phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lâm Đồng.
Đồng thời, ngay trong chiều nay, 31 tháng 7, Bộ trưởng Tô Lâm, Chủ tịch Hội đồng Quản lý Quỹ Nghĩa tình Đồng đội Công an Nhân dân.
Cũng đã ký quyết định hỗ trợ gia đình mỗi cán bộ chiến sĩ hy sinh số tiền 100 triệu đồng.
Hỗ trợ gia đình anh Phạm Ngọc Anh số tiền 50 triệu đồng.
Bộ Công an cũng đã làm thủ tục đề nghị Bộ Lao động Thương binh và Xã hội trình Thủ tướng Chính phủ công nhận liệt sĩ.
Và cấp bằng Tổ quốc ghi công đối với ba đồng chí cảnh sát giao thông hy sinh trong khi thực hiện nhiệm vụ.
Bộ Giao thông Vận tải vừa ra công điện khẩn yêu cầu các đơn vị đường bộ, đường sắt và các sở giao thông vận tải.
Khu vực Tây Nguyên, Trung Bộ, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận, Gia.
Con Tum, Đắk Lắc, Đắk Nông, Lâm Đồng, khẩn trương tập trung ứng phó mưa lũ trên địa bàn.
Theo đó, Cục Đường bộ Việt Nam chỉ đạo các đơn vị quản lý đường bộ chủ trì phối hợp với các sở giao thông vận tải.
Các lực lượng chức năng của địa phương tổ chức trực phân luồng giao thông, cử người canh gác, cắm phao tiêu.
Rào chắn, báo hiệu ở những vị trí bị ngập nước, ngầm tràn, đoạn đường bị đứt, đoạn đường bị sạt lở.
Kiểm soát giao thông, chủ động điều tiết giao thông, cấm đường tại các vị trí nguy hiểm, ngầm tràn, cầu, phà.
Trên các tuyến quốc lộ trong vùng chịu ảnh hưởng của mưa lũ.
Kiên quyết không cho phép người và phương tiện đi vào những vị trí này nhằm bảo đảm tuyệt đối an toàn giao thông cho người.
Phương tiện trên các tuyến quốc lộ, đặc biệt khu vực đèo Bảo Lộc, quốc lộ 20, đồng thời chuẩn bị đầy đủ vật tư dự phòng.
Bố trí máy móc, thiết bị, vật tư và nhân lực ở những vị trí trọng yếu, thường xuyên bị sụt trượt để chủ động khắc phục.
Đảm bảo giao thông trong thời gian nhanh nhất.
Cục Đường sắt, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam chỉ đạo các đơn vị thực hiện nghiêm ngặt chế độ tuần tra.
Chốt gác các công trình, vị trí sung yếu, khu vực trọng điểm, sẵn sàng chủ động ứng phó kịp thời khi xảy ra sự cố.
Bảo đảm tuyệt đối an toàn cho người và phương tiện.
Cùng đó có kế hoạch dừng chạy tàu tại các khu gian trong vùng mưa lũ để đảm bảo tuyệt đối an toàn cho người và phương tiện.
Hôm nay tại tỉnh Quảng Ninh, Bộ Công an tổ chức hội nghị công tác an ninh điều tra.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thủ trưởng Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an.
Dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Cùng dự hội nghị có đồng chí Nguyễn Xuân Ký.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Báo cáo nêu rõ, trong bối cảnh tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội có nhiều diễn biến phức tạp.
Đặt ra nhiều thách thức cho công tác điều tra xử lý tội phạm.
Lực lượng an ninh điều tra toàn quốc đã thụ lý 1.025 vụ, 2.412 bị can, tăng 195 vụ, tăng 524 bị can so với cùng kỳ năm 2022.
Đã kết thúc điều tra, đề nghị truy tố 583 vụ.

Công tác điều tra đã quán triệt, thực hiện nghiêm túc ý kiến chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, trực tiếp là Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Tỷ lệ án đề nghị truy tố đạt 98,9% số vụ, 99,66% số bị can so với tổng số án đã kết thúc điều tra, không để xảy ra oan sai, bỏ lọt tội phạm.
Các vụ án bị can đình chỉ điều tra đều đúng căn cứ pháp luật.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh.
Thời gian qua, lực lượng công an nhân dân đã đạt được nhiều kết quả tích cực, trong đó có sự đóng góp rất quan trọng của lực lượng an ninh nhân dân, nhất là lực lượng an ninh điều tra.
Thời gian tới, Thứ trưởng Lương Tam Quang yêu cầu lực lượng an ninh điều tra quán triệt những vấn đề có tính nguyên tắc trong hoạt động điều tra xử lý tội phạm.
Thượng tôn pháp luật, không làm oan người vô tội, không bỏ lọt tội phạm, chấn chỉnh việc chấp hành pháp luật trong các hoạt động tố tụng hình sự.
Bảo đảm chất lượng công tác điều tra xử lý, không để xảy ra tiêu cực tham nhũng trong quá trình điều tra.
Phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng liên quan từ trung ương đến địa phương để nâng cao hiệu quả phục vụ công tác điều tra.
Qua đó giúp cho hoạt động điều tra xử lý bảo đảm chặt chẽ đúng pháp luật.
Kịp thời phát hiện giải quyết những khó khăn vướng mắc trong điều tra truy tố xét xử các vụ án, góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả của hoạt động tố tụng hình sự.
Chiều nay tại Hà Nội, cụm thi đua số 7 khối cơ quan trực thuộc Bộ Công an gồm Cục Tổ chức Cán bộ, Cục Đào tạo, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Thanh tra Bộ Công an và Cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương đã tổ chức hội nghị sơ kết phong trào thi đua.
Vì an ninh Tổ quốc 6 tháng đầu năm.
2023. Với khẩu hiệu hành động xây dựng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy.
Tinh nhuệ hiện đại.
6 tháng đầu năm, phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc được các đơn vị trong cụm thi đua số 7 triển khai thường xuyên với nhiều hình thức phong phú.
Nội dung đổi mới mang lại hiệu quả tích cực trên tất cả các mặt công tác.
Đã có gần 500 lượt tập thể cá nhân được khen thưởng, trong đó có một tập thể được Chủ tịch nước tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng ba.
Ba cá nhân đạt danh hiệu chiến sĩ thi đua toàn lực lượng.
Sau tháng cuối năm, các đơn vị thuộc cụm thi đua số 7 tiếp tục tăng cường phối hợp chặt chẽ, nâng cao chất lượng, hiệu quả.
Lan tỏa hơn nữa các phong trào thi đua, trở thành động lực thúc đẩy cán bộ chiến sĩ phấn đấu hoàn thành và hoàn thành vượt mức các chỉ tiêu thi đua đề ra.
Hội nghị đã tuyên dương các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc tham gia Liên hoan nghệ thuật quần chúng Công an Nhân dân lần thứ 12 năm 2023.
Thưa quý vị, với tinh thần vì nhân dân phục vụ, Công an phường Quang Trung, thành phố.
Hà Nam vừa giúp đỡ một cụ ông bị lẫn đi lạc từ Tuyên Quang xuống Hà Nam về với gia đình ngay trong đêm.
Đêm ngày 29 tháng 7, trong quá trình làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên địa bàn phường Quang Trung.
Tổ công tác của công an phường Quang Trung phát hiện một cụ ông có biểu hiện mệt mỏi, tinh thần hoảng loạn, bị lạc.
Không xác định rõ đường về nhà nên nhanh chóng đưa cụ ông về trụ sở đơn vị nghỉ ngơi, phục hồi sức khỏe.
Đồng thời xác minh tìm người thân đón cụ về.
Chỉ sau 15 phút, lực lượng công an đã xác minh và liên hệ được với thân nhân gia đình.
Cụ ông là Ngô Thành Dân, sinh năm 1952, trú ở xã Bạch Sa, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang. Do tuổi cao.
Trí nhớ bị suy giảm, ông đã đi từ Tuyên Quang xuống Hà Nam.

Tại cơ quan công an, thay mặt gia đình, người thân của ông Dân xúc động, vui mừng.
Bày tỏ sự cảm ơn sâu sắc tới cán bộ chiến sĩ công an phường Quang Trung đã nỗ lực giúp đỡ cụ.
Dân được đoàn tụ gia đình đúng với tinh thần lúc dân cần, lúc dân khó, có công an.
Ban chỉ đạo nhân quyền tỉnh Quảng Nam vừa có buổi làm việc với đoàn công tác Văn phòng Thường.
Trực Ban chỉ đạo về nhân quyền của Chính phủ và đoàn phóng viên các cơ quan báo chí trung ương.
Về tuyên truyền những thành tựu đảm bảo quyền con người tại Quảng Nam.
Những năm qua, công tác nhân quyền trên địa bàn tỉnh Quảng Nam được quan tâm, thực hiện hiệu quả.
Đặc biệt chính sách phát triển kinh tế xã hội, chính sách dân tộc tôn giáo, các chính sách an sinh xã.
Hội, bảo đảm cuộc sống và quyền con người của nhân dân, Ban chỉ đạo về nhân quyền tỉnh Quảng Nam đã.
Tập trung tham mưu Tỉnh ủy, Ubnd tỉnh chỉ đạo thực hiện tốt các mặt công tác bảo vệ và đấu tranh với.
Nhân quyền trên địa bàn tỉnh, thường xuyên tổ chức tuyên truyền chủ trương, đường lối, chính sách của Đảng.
Pháp luật của nhà nước, tạo điều kiện cho các tầng lớp nhân dân tiếp cận các nguồn thông tin chính thống.
Thực hiện quyền giám sát của công dân, phòng ngừa, ngăn chặn hoạt động xuyên tạc, kích động, vu cáo về dân chủ.
Nhân quyền. Theo đó, từ ngày 31 tháng 7 đến ngày 4 tháng 8 năm 2023, đoàn phóng viên sẽ đi thực tế.
Tại các địa phương tại tỉnh Quảng Nam để tác nghiệp ghi nhận về các nội dung liên quan đến công tác.
Nhân quyền trên địa bàn tỉnh Quảng Nam, gồm công tác giữ gìn, phát huy bản sắc văn hóa dân tộc.
Công tác bảo đảm an sinh xã hội cho người dân vùng đồng bào dân tộc thiểu số, hoạt động phát triển kinh tế biển.
Thưa quý vị, mua bán người được Liên Hợp Quốc xếp hạng là một trong bốn loại tội phạm nguy hiểm nhất hiện nay.
Có nguồn thu bất chính cao, chỉ đứng sau tội phạm ma túy và buôn bán vũ khí. Theo ước tính của tổ chức.
ILO Global Estimate, hàng năm trên thế giới có 25 triệu nạn nhân bị mua bán và tiếp tục tăng qua các năm.
Tội phạm mua bán người xâm hại trực tiếp đến các quyền cơ bản nhất của con người về tính mạng, sức khỏe.
Danh dự, nhân phẩm. Do vậy, bảo vệ quyền cho nạn nhân mua bán người là một trọng tâm của Việt Nam.
Trong công tác phòng ngừa, đấu tranh và kiên quyết không để các đối tượng lợi dụng công tác này.
Xuyên tạc chủ trương bảo đảm quyền con người ở Việt Nam.
Chi tiết trong phần trình bày của biên tập viên Nam Hà ngay sau đây. Kính chào quý vị khán giả. Ngày 30 tháng 7 hàng năm được Liên Hợp Quốc lựa chọn là ngày thế giới.